Vốn là thợ làm gỗ, anh Cường phải thường xuyên tiếp xúc với bụi gỗ.
Tuy nhiên lại không sử dụng đồ bảo hộ lao động.
Anh bị tổn thương giác mạc nhưng lại chủ quan không đi khám chuyên khoa ngay.
Mắt. Sau đó nó mờ dần xong là đi ở nhà thì cứ tưởng thì là bệnh lý bình thường thì cứ tự tra ấy thì không thấy đỡ, thì sau đó thì ra đây. Nó bị tầm khoảng gần một tháng trước, khoảng mùng 2 mùng 3 tháng 4 gì đó, thì trước bị thì nó mờ dần đấy. Anh Cường được bác sĩ kết luận mắc viêm loét giác mạc.
Và chỉ định phẫu thuật giác mạc để hỗ trợ bảo tồn thị lực một cách tối đa. Từ hôm phẫu thuật cho đến nay thì mắt của tôi nó bình thường lại, mà càng ngày nhìn nó càng sáng hơn và khỏe, mắt khỏe hơn đấy, nó không cộm như trước đây nữa.
Còn nam bệnh nhân này, chỉ khoảng một tháng trước đây.
Anh có bị dị vật sắc bắn vào mắt.
Ban đầu chỉ thấy mắt có biểu hiện xót nên đã tự rửa mắt tại nhà.
4 ngày sau đó, khi mà thị lực giảm đi nhiều.
Anh mới vào viện và được các bác sĩ chuyên khoa khám, kết luận.
Anh bị nhiễm trùng gần hết giác mạc và nhiễm khuẩn nặng.
Làm xét nghiệm thì ra có trực khuẩn gram âm 3+.
Và với những cái mà nếu mà nuôi cấy thì với tác nhân mà trực khuẩn Gram âm là một cái tác nhân mà có độc lực cao.
Và thường là do trực khuẩn mủ xanh.
Bệnh chỉ có thể nhiều khi chỉ diễn tiến trong vòng 2-3 ngày là đã có thể dẫn đến thủng hoại tử giác mạc luôn rồi.
Sau gần một tháng được điều trị tích cực, truyền rửa mắt bằng kháng sinh.
Nhưng bệnh tình của anh lại không có sự cải thiện. Đối với trường hợp bệnh nhân này có nguy cơ dọa thủng nên là bệnh nhân.
Được chỉ định là sắp được ghép giác mạc. Trong trường hợp mà bệnh nhân đang bị nhiễm trùng như thế này mà ghép giác mạc thì đây là gọi là ghép giác mạc điều trị, và mục đích là để lấy cái vùng giác mạc tổn thương nhiễm trùng đấy thay thế bằng giác mạc lành của người hiến, người mất đồng ý ghép giác mạc. Mục đích chính của mình là để bảo tồn con mắt. Với những trường hợp ghép giác mạc điều trị thì thường thị lực sau khi ghép sẽ không đạt được kết quả cao như là mong đợi, khác với ghép giác mạc quang học.
Ghép giác mạc quang học là thường là ở những bệnh nhân mà có sẹo giác mạc hoặc là loạn dưỡng giác mạc.
Gây do giác mạc đục nhưng mà ở trong tình trạng mắt yên, không có tình trạng viêm nhiễm cấp tính. Thì.
Với những trường hợp mà ghép giác mạc quang học thì kết quả thị lực đạt được có thể nhiều trường hợp có thể lên đến 20/20.
Tức là tương đương với 10/10 là được thị lực tối đa có thể rất tốt.
Bệnh nhân nam này mắc một trong những bệnh giác mạc phổ biến chỉ từ một tai nạn nhỏ nhưng lại phải mất nhiều thời gian.
Tiền bạc và thậm chí là hao tổn rất nhiều sức khỏe để theo đuổi điều trị chỉ vì sự chủ quan của bản thân.
Bên cạnh đó, hiện nguồn giác mạc hiến tại nước ta cho các chỉ định ghép giác mạc vô cùng khan hiếm.
Khiến cho việc phẫu thuật điều trị cho các trường hợp bệnh nhân cần ghép giác mạc như vậy gặp nhiều khó khăn.
Và mất nhiều thời gian chờ đợi của bệnh nhân.
Cũng như là gia đình. Bệnh lý về giác mạc thì nó tùy theo cái giai đoạn phát hiện bệnh.

Hơn đối với giác mạc thì có thể nó sẽ vẫn chưa ảnh hưởng đến thị lực, nhưng mà nếu mà những cái vị trí tổn thương nó nằm ở vùng trung tâm quang học của con mắt thì là nó sẽ ảnh hưởng đến thị lực, ngay cả khi điều trị sớm nó vẫn có thể ảnh hưởng ở các mức độ khác nhau.
Và nếu mà điều trị ở giai đoạn rất muộn thì nó còn có thể dẫn đến ở cái giai đoạn mà nó đã gây thủng giác mạc rồi.
Có thể gây nhiễm trùng, viêm nội nhãn, thậm chí phải múc bỏ cả mắt.
Cái nguồn cung thì là nó thấp hơn rất nhiều so với nhu cầu.
Vì số lượng bệnh nhân mà đang chờ để ghép giác mạc thì rất là lớn.
Nhưng mà cái nguồn cung thì còn khá là khan hiếm.
Có lẽ là do nhận thức của người dân về vấn đề ghép giác mạc còn chưa được thấu đáo.
Và bệnh nhân vẫn còn có tâm lý e ngại việc hiến giác mạc.
Thưa quý vị và các bạn, các bệnh lý về giác mạc thường có thể điều trị khỏi hoàn toàn nếu như được phát hiện ở giai đoạn sớm.
Tuy nhiên thì phần lớn những bệnh nhân tại nước ta lại đang có sự chủ quan.
Dẫn đến bệnh lý phát hiện ở giai đoạn muộn và gây ra những biến chứng nguy hiểm.
thậm chí là bệnh nhân đang có sự chủ quan dẫn đến bệnh lý phát hiện ở giai đoạn muộn
thậm chí là gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của bệnh nhân
Ngày hôm nay chương trình Sống Khỏe có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Xuân Cung.
Trưởng khoa giác mạc Bệnh viện Mắt Trung ương để có thể tư vấn thêm cho khán giả liên quan đến bệnh lý giác mạc.
Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Xin chào bạn, xin chào quý vị khán giả.
Đầu tiên xin bác sĩ có thể cho biết là những bệnh lý về giác mạc phổ biến gặp hiện nay là những bệnh lý nào?
Và cái nhóm bệnh lý phổ biến này thì có khó khăn trong điều trị ra sao và vì sao lại có cái tình trạng này?
Bệnh lý giác mạc thì có rất là nhiều bệnh lý khác nhau.
Tuy nhiên trên thực tế chúng tôi thấy rằng ở nước ta nói chung và ở Viện Bệnh Mắt Trung ương nói riêng, bệnh nhân đến khám thì bệnh phổ biến là bệnh viêm và nhiễm trùng giác mạc.
Thì viêm và nhiễm trùng giác mạc thì nó có rất nhiều nguyên nhân.
Có thể viêm không nhiễm trùng, có thể viêm do nhiễm trùng thì có thể do vi khuẩn, virus, ký sinh trùng, vân vân.
Nấm. Thế thì có những nguyên nhân thì là từ toàn thân, ví dụ như là viêm giác mạc do virus thì thường do bệnh nhân nhiễm cái virus, sau đó thì virus nó vào giác mạc và gây viêm.
Có những nguyên nhân là nhiễm từ bên ngoài vào mà thường gặp là sau các chấn thương.
Thì bình thường là cái giác mạc nó có một cái hệ thống, cái cơ chế bảo vệ rất là tốt. Là vi khuẩn thứ bám vào thì không bị gây bệnh.
Tuy nhiên thì sau những chấn thương, tổn thương trên bề mặt giác mạc thì giác mạc mất cái khả năng bảo vệ.
Và đó thì các yếu tố vi sinh như là nấm, như là ký sinh trùng, như là vi khuẩn sẽ xâm nhập vào giác mạc và gây bệnh.
Thì trên thực tế tôi thấy rằng là ở nước ta ấy, thì cái nhiễm trùng hay gặp là những trùng do chấn thương từ bên ngoài vào.
Ví dụ như chấn thương hay gặp là chấn thương nông nghiệp. Ví dụ bệnh nhân bị cái lá cây, lá lúa quẹt vào.
Hoặc là đặc biệt là sau những mùa gặt ấy, người ta bây giờ bệnh nhân người ta dùng cái máy tuốt lúa nhiều ấy, thì cái hạt lúa nó bắn vào và sau nó gây ra nhiễm trùng.
Cái khó khăn trong điều trị thì bản thân cái viêm nhiễm trùng giác mạc điều trị đã khó khăn rồi.
Tuy nhiên trên thực tế tôi thấy rằng là cái khó khăn lớn nhất là bệnh nhân không đến khám ngay sau khi bị bệnh.
Mà thường bệnh nhân hay tự mua thuốc về tra điều trị.
Và khi bệnh nặng lên thì mới đến gặp bác sĩ.
Và khi đó thì bệnh rất là nặng rồi và điều trị rất là khó khăn.
Xin bác sĩ có thể cho biết cái triệu chứng dễ nhận biết của những bệnh lý giác mạc phổ biến gặp hiện nay là gì ạ?
Về triệu chứng của bệnh giác mạc thì nó tùy cái nguyên nhân gây tổn thương giác mạc.
Với những trường hợp mà bị viêm hoặc nhiễm trùng ấy, thì triệu chứng rất dễ nhận thấy là bệnh nhân sẽ bị có thị lực giảm.
Nhiều khi giảm rất là nhiều, bệnh nhân chỉ còn nhìn thấy bóng bàn tay trước mặt hoặc là chỉ có phân biệt ánh sáng thôi.
triệu chứng thứ hai là bệnh nhân mắc kích thích rất là nhiều
Bệnh nhân bị đau nhức mắt này, rồi chảy nước mắt này, rồi mắt đỏ lên rất là nhiều. Và.
Thường khi bị những vậy thì bệnh nhân sẽ biết là mình bị bệnh.
Đối với những bệnh lý giác mạc phổ biến hiện nay thì bác sĩ có thể cho biết là đang có những cái phương pháp điều trị như thế nào để tương ứng với những bệnh lý này?
Về điều trị bệnh giác mạc thì chúng ta tùy thuộc nguyên nhân.
Ví dụ nhiễm trùng giác mạc thì tùy nguyên nhân vi sinh mà gây ra nhiễm trùng, chúng ta có thể điều trị thuốc đặc hiệu.
Ví dụ do nấm, do vi khuẩn, do ký sinh trùng thì chúng ta có thể dùng các thuốc kháng các loại vi sinh đó.
Ngoài ra thì có thể điều trị kèm theo thuốc chống viêm, thuốc dinh dưỡng, vân vân.
Thế trong những trường hợp mà bệnh nặng mà chúng ta không thể kiểm soát được bằng các cái thuốc điều trị nội khoa đấy.
Thì chúng ta có thể cân nhắc đến chuyện là chúng ta phẫu thuật ghép giác mạc.
Với mục đích là mình thay thế cái giác mạc bệnh lý đó, nhiễm trùng đó bằng giác mạc lành từ người hiến.
Tuy nhiên thì cái cơ hội rất là ít, tại vì hiện nay cái giác mạc người hiến rất là khan hiếm.
Với những trường hợp mà nặng, bệnh nhân đến muộn mà nặng không kiểm soát được bằng thuốc.
Thì nhiều trường hợp rất đáng tiếc người ta phải bỏ nhãn cầu đi.
Tại vì từ cái viêm loét giác mạc đấy có thể lan rộng ra vào trong nội nhãn và viêm nội nhãn và không kiểm soát được.
Những tư vấn vừa rồi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Xuân Cung.
Cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.